Thưa quý vị, trong bối cảnh tình hình dịch Covid-19 vẫn còn phức tạp, Tết Trung thu có lẽ vì thế trở nên đặc biệt hơn vì nó đã trở về đúng nghĩa là Tết của gắn kết tình thân, Tết của sự sẻ chia yêu thương.
Với mong muốn thông qua công nghệ thông tin, truyền tải đến du khách, đặc biệt là các em nhỏ, những ý nghĩa quan trọng của ngày Tết Trung thu.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội đã tổ chức chương trình Vui Tết Trung thu năm 2021 với chủ đề Trung thu sum vầy.
Được tổ chức bằng hình thức trực tuyến tại website.
hoangthànhthanglong.vn và trưng bày online.hoangthànhthanglong.vn với chủ đề Trung thu sum vầy.
Chương trình Vui Tết Trung thu 2021 gửi gắm những hình ảnh, câu chuyện về Trung thu truyền thống.
Chung quanh mâm cỗ Trung thu ấm áp, giàu tình thân cùng những món đồ chơi Trung thu đầy yêu thương mà ông bà cha mẹ dành tặng cho các bạn nhỏ mỗi mùa Trung thu về.
Trung thu được tổ chức như thế nào đấy.
Hợp tình, hợp lý thì sẽ mang lại một cái giá trị rất đáng kể cho thời sự, cho việc thực hiện cái sứ mạng của lịch sử và của cái thời đại này là cố kết nhau lại, sum vầy, tạo ra hạnh phúc trong gian khó.
trung thu xung vầy
Thông qua trưng bày bằng hình thức trực tuyến, du khách sẽ được tiếp cận những loại đồ chơi được phục hồi.

Trung thu đặc sắc của người Hà Nội. Cứ trong dịp Trung thu là tôi sẽ làm để phục vụ các cháu. Trong đầu.

Còn là ngoài nước nữa. Diễn ra từ ngày 19 tháng 9, chương trình trưng bày trực tuyến Trung thu Sum Vầy giúp các em nhỏ và người thân của mình.
Vẫn được trải nghiệm một mùa trung thu sum vầy, an toàn và ngập tràn niềm vui đoàn viên.
Âm nhạc với sức lan tỏa nhanh nhạy và sâu rộng.
Luôn sát cánh đồng hành cùng dân tộc trên mỗi chặng đường cách mạng.
Trên mặt trận chống dịch COVID-19.
Trong suốt 2 năm qua, các văn nghệ sĩ đã trở thành những chiến sĩ.
Mỗi bộ môn nghệ thuật đều có những cách thức riêng để trở thành vũ khí.
Cùng chung cuộc chiến chống đại dịch với các lực lượng khác.
Âm nhạc truyền thống cũng nằm chung dòng chảy đó.
Trong 2 năm qua, đã có hàng trăm tác phẩm nghệ thuật truyền thống.
Như sẩm, chèo, cải lương, quan họ.

Tinh thần của mọi người dân Việt Nam.
Trong công cuộc chống lại đại dịch covid mười chín.
Điều đó chứng tỏ ý thức trách nhiệm và nhiệt tình của những người làm nghệ thuật.
Đối với công cuộc chống dịch.
Với quyết tâm chia sẻ những giá trị tinh thần với nhân dân.
Với đồng bào, chiến sĩ lực lượng vũ trang, bác sĩ, những người dân trong vùng dịch.
Ngàn tiếng yêu đương đong đầy trong khắc khoải.
Em chúc anh luôn chân cứng đá mềm.
Non nước Việt Nam mấy ngàn năm rạng rỡ.
Không kẻ thù nào đánh gục được dân ta.
Dịch corona sẽ tan thành mây khói.
Cho nước non nhà rạng rỡ gấm hoa.
Là một trong những tác giả có nhiều tác phẩm đóng góp trên mặt trận chống dịch.
Phải kể đến soạn giả Lê Thế Song.
Trong thời gian dịch Covid hoành hành.
Anh đã tích cực sáng tác, soạn lời, chuyển thể âm nhạc.
Và phát hành gần 20 tác phẩm thuộc hai loại hình nghệ thuật sân khấu trèo và cải lương.
Về đề tài phòng chống COVID-19.
Với ca từ thấm đẫm tính nhân văn.
Tạo nên xúc cảm đẹp và lan tỏa trong cộng đồng.
Những cái làn điệu loại hình nghệ thuật truyền thống đó là chèo, là cải lương, là dân ca quan họ.
Nó đã đi sâu vào tiềm thức trong mỗi người dân Việt Nam.
Và tất cả những người dân Việt Nam.

Ít nhiều cũng đã thuộc những làn điệu đó.
Và tôi lại là một tác giả sân khấu kịch hát.
Thì không có lý do gì một người viết kịch hát lại không viết nên tác phẩm về nghệ thuật truyền thống.
Và qua những cái tác phẩm đã đưa lên sóng.
Đã được sự đón nhận nhiệt tình của quý vị khán giả.
Thì tôi thấy rằng nghệ thuật truyền thống luôn luôn là động lực, là sự phát triển.
Luôn luôn đem đến cho tất cả mọi người dân.
Những sự đồng cảm sâu sắc nhất từ sâu thẳm trái tim mình.
Cùng hướng về.
Một tương lai tốt đẹp hơn.
Điều đặc biệt trong nhiều tác phẩm của dịch giả Thế Song.
Là sự tham gia của nhiều tên tuổi nghệ sĩ nổi tiếng.
Ở mọi vùng miền trên đất nước.
Đặc biệt là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Qua các MV được dàn dựng công phu.
Khán giả đều cảm nhận được tình cảm chân thành.
Của đông đảo các nghệ sĩ dành cho lực lượng tuyến đầu.
Và luôn góp sức lực nhỏ bé của mình vào công cuộc chống dịch.
Nhiều tác phẩm ghi nhận lượt xem yêu thích.
Cùng bình luận tích cực.
Điều đó cho thấy nghệ thuật truyền thống đã làm tốt vai trò và sứ mệnh của mình.
Trong việc truyền tải những giá trị tốt đẹp đến khán thính giả.
Viết lên được những cái bài hát chống dịch.
Kể cả cải lương rồi kể cả chèo hoặc là các ca khúc.
Đã là một cái thách thức khó.
Nhưng mà vợ chồng mình thì muốn là.
Trong lúc mà giãn cách xã hội hoặc những lúc mà phong tỏa cách ly.
Thì mọi người đều nhận được những cái lời động viên qua lời ca tiếng hát.
Bởi vì cái yếu tố tinh thần vô.
Cùng quan trọng.
Để mọi người có thể có được một cái niềm tin ấy.
Để mọi người cái tinh thần.
Nó được động viên khích lệ.
Thì nó sẽ tạo ra được một cái sức mạnh.
Để bảo vệ cơ thể chống lại bệnh tật.
Thế cho nên là bọn mình.
Sau khi anh Song viết xong là việc đầu tiên của Sơn Hồng.
Hồi đấy là làm việc với các ca sĩ.
Các nghệ sĩ.
Được cái là tất cả các nghệ sĩ.
Sau khi mà được Xuân Hồng gửi bài hát.
Và mời hát thì mọi người rất nhiệt tình.
Việc thực hiện MV.
Trong những ngày giãn cách xã hội.
Cũng là một trong những kỷ niệm đẹp.
Trong cuộc đời hoạt động nghệ thuật của Hoàng Tùng.
Bài hát không ngoài mục đích.
Nêu cao tinh thần.
Chống dịch như chống giặc.
Của lực lượng ở nơi tuyến đầu ấy.
Và bên cạnh đó.
Là những lời động viên.
Chia sẻ của những người thân trong gia đình.
Những bạn bè.
Cũng như là những người dân của Việt Nam.
Dành tặng cho những người chiến sĩ.
Ở nơi tuyến đầu.
Chúc họ có thật nhiều sức khỏe.
Và cũng cầu mong.
Cho cuộc chiến này chóng qua đi.
Để cuộc sống trở lại bình thường.
Với một niềm tin.
Vô cùng mãnh liệt.
Đó là ngày mai.
Có thể nói những nỗ lực không mệt mỏi của các nghệ sĩ.
Những người làm nghệ thuật trong thời gian qua.
Là minh chứng cho nỗ lực.
Cùng cộng đồng đẩy lùi dịch COVID-19.
Họ đã biến âm nhạc.
Trở thành liều vaccine quý giá.
Nuôi dưỡng tinh thần và ý chí.
Cho mọi người trong mọi hoàn cảnh.